Thưa quý vị, vốn yêu thích những giá trị truyền thống xưa, vợ chồng chị Kim Thủy ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nghiên cứu phục dựng lồng đèn tiến sĩ giấy, lồng đèn cá cua là những mẫu lồng đèn xưa có từ 100 năm trước.
Giá bán cao nhất 7 triệu đồng một chiếc. Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Vài năm trước, tình cờ xem bộ ảnh Trung thu chụp từ những năm 1920 và ấn tượng với những gian hàng.
Cảnh rước lồng đèn làm bằng giấy kính hình con cá, cua, tiến sĩ giấy, đèn kéo quân.
Vốn xuất thân từ nghề kiến trúc, lại yêu văn hóa truyền thống dân tộc, nên gần 2 năm nay.
Vợ chồng chị Thủy tập trung vào phỏng dựng và làm lồng đèn xưa.
Vì là sản phẩm thủ công lại có kích thước lớn nên mọi công đoạn đều phải rất tỉ mỉ.
Tất cả từ khâu làm bộ khung ghép mối nối, cố định lại với nhau.
Đến dán giấy kiến, sơn vẽ trang trí thành sản phẩm cũng mất khoảng 2 đến 7 ngày.
Đầu tiên là mình phải dùng những cái thanh trúc thẳng.
Sau đó uốn nhiệt cho nó sao ra mà thành hình được con cá hay là những cái vòng nang của cua.
Cái việc đó mất từ 8 tiếng rưỡi cho tới 9 tiếng để mà làm được ra được cái phần khung.
Từ một thanh trúc thẳng, nối và ráp thành hình, sau đó tới phần lợp.
Lợp cũng tưởng như là dễ nhưng mà bên em thì những cái lồng đèn nó không phải là những lồng đèn hai mảnh.
Mà là lồng đèn có một cái độ cong rất là lớn, cho nên mất phải từ 4 cho tới 6 tiếng.
Để mà có thể lợp giấy kiếng sao cho căng và thẳng nhất.
Vẽ thì cũng phải cẩn thận, ke kỹ từng đường, từng nét.
Sử dụng có ba loại màu là acrylic, màu bột và màu poster.
Những cái lồng đèn bên em thì nó còn phải mất thêm một khâu nữa.
Đó là cái khâu mà lắp ráp những cái bộ phận lại với nhau và căn chỉnh ở trên dây.
Trong các sản phẩm tại đây thì lồng đèn cua khổng lồ cần sự đầu tư công phu nhất.
Về chất liệu, thời gian và sự tỉ mỉ vì có nhiều chi tiết hơn so.

Từng bộ phận của lồng đèn cua được làm riêng.
Phải dán hai lớp giấy, sau đó đến phần quan trọng nhất là lắp ghép lại với từng bộ phận.
Để tạo thành hình lồng đèn cua hài hòa và có hồn.
Và giá thành của lồng đèn này khoảng 7 triệu đồng một chiếc.
Tại vì cái con cua này nó không chỉ là cái hình 2D mà nó là một cái mô hình 3D cử động được.
Những cái chân, cái ngoe, cái râu, cái càng của nó, ngay cả cái con mắt của nó.
Tại vì nó khó như thế này.
Ví dụ trong một cái hốc mắt thì để mà cái con mắt nó có thể nằm ngay.
Chính giữa hốc mắt mà nó vẫn chuyển động được, nó vẫn không sai vị trí nó.
Thì tất cả những cái tính toán đó nó đều rất là khó.
Khi mà mình làm rồi thì mình mới thấy đúng là những nghệ nhân xưa của mình.
Từ ngày xưa rất là lâu mà họ đã có một cái suy nghĩ về sản phẩm rất là tốt luôn ạ.
Cao điểm thời gian gần Tết Trung Thu, vợ chồng chị Thủy nhận khoảng 50 đơn hàng mỗi tháng.
Gấp 10 lần ngày thường.
Chủ yếu là lồng đèn hình cá chép, lồng đèn vọng nguyệt.
Mỗi sản phẩm có giá từ vài trăm ngàn đến 7 triệu đồng tùy theo hình dáng, độ tinh xảo.